Sau khi bị xử lý, người vi phạm này đã nhận thức được hành vi vi phạm của mình. Sau sự việc này thì mình sẽ rút kinh nghiệm như nào anh? Có nghĩa là lần sau em sẽ đi xe đúng có biển số và đội mũ và chấp hành tốt hơn, đầy đủ gương cũng như là mũ bảo hiểm, giấy tờ mang theo.
Do đặc thù trên địa bàn phố cổ có nhiều đường nhánh, đường rẽ, ngõ nhỏ.
Nên chỉ cần thấy bóng dáng lực lượng cảnh sát giao thông, người vi phạm sẽ quay đầu bỏ chạy. Thường thì một bộ phận của người dân thì thường tiện là gần nhà và thứ hai là.
Một số bộ phận thanh thiếu niên là không có ý thức thì không đội mũ bảo hiểm. Do địa bàn là các tuyến phố liên tục là theo bố trí theo kiểu dạng ô bàn cờ nên là nhiều đối tượng lợi dụng để không đội mũ. Và trên đó thì tổ công tác của các đội cảnh sát giao thông 1 thì bố trí chốt chặn lại những cái điểm mà thường xuyên xảy ra tình trạng người dân không đội mũ bảo hiểm và kiên quyết xử lý tất cả.
Và đặc biệt là đối tượng thanh thiếu niên ngổ ngáo, xăm trổ, có dấu hiệu liều lĩnh.
Quy định bắt buộc đội mũ bảo hiểm khi điều khiển phương tiện xe máy đã đi vào cuộc sống được 14 năm.
Chính vì vậy, đội mũ bảo hiểm không chỉ là việc chấp hành luật mà hãy để việc làm đó trở thành thói quen của mỗi người.
Theo thống kê của cơ quan chức năng, có hơn 90% người tham gia giao thông chấp hành việc đội mũ bảo hiểm.
Nhờ đó góp phần kéo giảm số người chết do các vụ tai nạn giao thông.
Vâng thưa quý vị, vào thời điểm này lực lượng công an trên cả nước với nỗ lực và quyết tâm cao nhất.
Tăng tốc đẩy nhanh tiến độ cấp căn cước công dân có gắn chip điện tử cho người dân.
Vì vậy, cùng với các đơn vị, riêng cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Đã tổ chức làm căn cước công dân tất cả trong những ngày trong tuần.
Không có ngày nghỉ lễ.
Và tăng ca làm thêm giờ, thậm chí là xuyên đêm để nhằm đảm bảo mục tiêu công việc đề ra.
Vâng, có thể nói rằng là trong những ngày này thì lực lượng công an đã khắc phục rất nhiều những khó khăn.
Trong đó đối với các chiến sĩ nữ, họ vừa phải cân đối giữa công việc.
San sẻ bớt những gánh nặng đối với các đồng chí nam mà vừa phải chăm sóc gia đình của mình.
Đó là những hình ảnh rất đẹp của các nữ cảnh sát tận tụy trách nhiệm phục vụ nhân dân.
Tại các tổ cấp căn cước công dân lưu động.
Và chúng ta sẽ cùng đến với câu chuyện của những nữ cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Công an tỉnh Bắc Ninh trong phóng sự của tiểu mục Sống đẹp ngay sau đây. Chúng tôi được chia theo ca, là một ca từ 7 giờ sáng đến khoảng 12 giờ trưa, còn một ca từ 12 giờ cho đến 5 giờ chiều, một ca buổi tối nữa. Chia ca là như thế, trên tinh thần như thế, nhưng mà khi mà ở nơi chúng tôi cấp ấy mà chưa hết dân là chúng tôi cũng chưa nghỉ, để tạo điều kiện cho nhân dân một cách tốt nhất. Anh ra ngoài lấy giấy.
Công việc của nữ cảnh sát Nguyễn Thị Lan cứ liên tục như vậy.
Quy trình làm thủ tục hồ sơ cấp căn cước công dân là cố định.
Chỉ cần một khâu nào sai sót sẽ ảnh hưởng đến những bước tiếp theo.
Vì vậy, các chiến sĩ trong tổ cấp căn cước công dân như đồng chí Nguyễn Thị Lan.
Đều làm việc với tinh thần trách nhiệm và nỗ lực rất lớn, có sự phối hợp nhịp nhàng, hiệu quả.
Và quan trọng hơn.
Là tinh thần đồng chí, đồng đội với những sẻ chia trong cuộc sống thường ngày.
Cũng phải lên cái kế hoạch cho bản thân mình để làm sao mà sắp xếp một cách hài hòa nhất giữa.
Giữa gia đình và công việc để vừa đảm bảo được công việc ở nhà.
Cũng vừa đảm bảo được công việc cơ quan, hoàn thành tốt nhất nhiệm vụ được giao.
Đảng ủy lãnh đạo phòng đã xây dựng cái lịch để phân công cán bộ nữ là làm trong giờ hành chính, 2 ca trong giờ hành chính.
hai k trong giờ hành chính
Đảng ủy lãnh đạo phòng luôn luôn quan tâm, động viên, khích lệ tinh thần để cán bộ nữ luôn luôn yên tâm công tác và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ. Mỗi ngày có hàng trăm lượt người dân đến làm thủ tục cấp căn cước công dân, những áp lực công việc rất lớn. Người dân đến làm hồ sơ, nếu đủ điều kiện, quy trình cấp căn.
Cước công dân chỉ mất từ 3 đến 5 phút.
Thế nhưng cũng có các trường hợp phát sinh khi người dân có sự kê khai sai sót về thông tin.
Thiếu giấy tờ hoặc khó khăn trong việc lấy dấu vân tay.
Những lúc này, công việc của các nữ cảnh sát cũng sẽ tăng lên.
Hướng dẫn, giải thích, tuyên truyền để người dân hiểu đúng về quy trình.
Thủ tục cấp căn cước công dân, không để người dân bức xúc hay xảy ra các tình huống phát sinh.
Công việc, thái độ của các anh chị em làm việc tôi thấy là.
Tôi rất cảm phục ở chỗ là tận tình từ sáng đến tận chiều tối.
Một cái ca không nghỉ, thế mà làm như thế.
Đấy là bộ phận nữ là tôi cho là nó vẫn là rất tốt.
Bắc Ninh là một trong 10 tỉnh thành phố trọng điểm.
Được Bộ Công an đặt ra mục tiêu đến trước ngày 30 tháng 4.
Hoàn thành cơ bản việc cấp căn cước công dân có gắn chip với khoảng 800.000 người.
Khối lượng công việc đặt ra là thử thách không nhỏ đối với lực lượng công an tỉnh này.
Bằng nhiều giải pháp, hiện công an tỉnh Bắc Ninh.
Đang tăng tốc đẩy nhanh hơn nữa chiến dịch cấp căn cước công dân.
Trong đó, huy động tối đa nguồn thiết bị và sự cống hiến nỗ lực hơn 100% sức lực của từng cán bộ chiến sĩ.
Vì vậy, bản thân các đồng chí dù là nữ.
Cũng đã tự đặt ra cho mình mục tiêu phấn đấu, cùng đơn vị hoàn thành nhiệm vụ.
Chúng tôi thì bản thân tôi thì là cán bộ chiến sĩ nữ.
Thì chồng cũng đang công tác tại trong ngành công an.
Vì vậy là chúng tôi cũng đang phải khắc phục khó khăn.
Để hai vợ chồng làm sao cho phù hợp.
Vừa chăm lo công việc của gia đình.
Vừa chăm lo để đảm bảo cái chỉ tiêu mà Bộ Công an cũng như Giám đốc Công an tỉnh giao.
Tận tụy, nhiệt huyết với công việc.
Trong suốt thời gian qua, hình ảnh những nữ cảnh sát thường trực.
Tại các tổ lưu động cấp căn cước công dân.
Thậm chí là xuyên đêm.
Cũng đã và đang nhận được sự đánh giá ủng hộ và chia sẻ rất lớn từ người dân.
Những nụ cười hài lòng là phần thưởng xứng đáng.
Dành cho sự nỗ lực quyết tâm của từng cán bộ chiến sĩ.
Trong đó có những nữ chiến sĩ công an nhân dân.
Để họ có thêm động lực phấn đấu, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Và để được phục vụ nhân dân ngày càng tốt hơn. Vâng và.
Hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.